Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự 11 h 30 phút ngày 4 tháng 5 của truyền hình Nhân dân.
Bản tin có những nội dung đáng chú ý sau đây.

Thuốc ung thư giả. Trong phần tin quốc tế, nhà lãnh đạo Triều Tiên tái khẳng định cam kết phi hạt nhân hóa. Trung Quốc và Mỹ khởi động đàm phán thương mại.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay 4 tháng 5, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục lịch tiếp xúc cử tri tại xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ trước kỳ họp lần thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc có hơn 10 ý kiến của cử tri quan tâm nhất đến các vấn đề như vấn đề về an toàn thực phẩm và thuốc y tế.
Giả còn tràn lan trên thị trường, làm cho đại bộ phận người dân không an tâm trong cuộc sống.
Đồng thời phải có hành lang pháp lý nghiêm minh hơn để xử lý vấn nạn trên.
Đồng thời quan tâm đầu tư khuyến khích phát triển sản xuất, chế biến, kinh doanh, sử dụng thực phẩm sạch.
Tìm đầu ra ổn định cho sản phẩm nông nghiệp, nhất là đối với sản phẩm cây ăn trái là nguồn sản phẩm chủ lực của huyện Phong Điền.
Về lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, một số bộ phận nông dân hiện nay còn tình trạng tự chuyển đổi cây trồng vật nuôi.
Nên dẫn đến giá cả một số mặt hàng nông sản còn rất bấp bênh, chưa có tính định hướng chiến lược lâu dài.
Phải có định hướng quy hoạch tổng thể lâu dài vùng chuyên canh cây ăn trái và kết hợp với phát triển du lịch sinh thái theo đặc thù của vùng.
Cử tri đề nghị Quốc hội, Chính phủ đẩy mạnh tinh giảm biên chế, sắp xếp bộ máy gắn với cải cách hành chính.
Quan tâm thực hiện tốt chính sách người có công, việc khám chữa bệnh cho người có thẻ bảo hiểm y tế chưa tốt, khó khăn, chồng chéo cho người bệnh.
Về vấn đề giáo dục và đào tạo, cử tri đề xuất cần quan tâm, định hướng hơn nữa về công tác tuyển sinh các bậc học.
Ngành học cho hợp lý ở các cấp học như trung cấp, cao đẳng, đại học, tránh tình trạng như hiện nay.
Con em học xong chương trình đại học rất nhiều mà chưa tìm được việc làm.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những ý kiến, kiến nghị trách nhiệm, sâu sắc của cử tri.
Đồng thời giải đáp, phân tích cụ thể và ghi nhận từng vấn đề cử tri đặt ra.
Với chủ đề phát thanh với công cuộc đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Tối qua, Đài Tiếng Nói Việt Nam phối hợp với Đài Phát thanh Truyền hình Nghệ An tổ chức khai mạc Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 13 năm 2018.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đại diện một số bộ ban ngành trung ương đến dự.
Trong liên hoan đợt này, ban tổ chức nhận được 257 tác phẩm thuộc 5 thể loại tham gia dự thi.
Bao gồm chương trình trực tiếp, phóng sự, chương trình tổng hợp, chương trình tiếng dân tộc, câu chuyện truyền thanh.
Sau vòng sơ khảo, 216 tác phẩm đã lọt vào vòng trung khảo tổ chức tại tỉnh Nghệ An.
Trong đó có 31 chương trình tiếng dân tộc.
Câu chuyện truyền thanh.
Phóng sự, 53 chương trình tổng hợp và 34 chương trình trực tiếp.
Phát biểu tại khai mạc liên hoan, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Khai mạc Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 13 năm 2018, đúng vào dịp kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Có ý nghĩa hết sức to lớn, đồng thời một lần nữa khẳng định vai trò, trách nhiệm của những người báo nói đối với sự phát triển của đất nước.
Nhân dịp kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đã trao tặng hệ thống trang âm, truyền thanh cho khu di tích Kim Liên.
Món quà gồm hệ thống thiết bị trang âm, truyền thanh hiện đại, phục vụ bà con nhân dân, du khách khi về với khu di tích.
Liên hoan sẽ kết thúc vào ngày 5 tháng 5 năm 2018 tại Nhà văn hóa Lao động tỉnh Nghệ An.
Sáng nay tại Đà Nẵng, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố.
Đã tổ chức diễn đàn khuyến nông A Còng nông nghiệp với chủ đề.
Ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp thích ứng biến đổi khí hậu, khu vực duyên hải Nam Trung Bộ.
Tại diễn đàn, các chuyên gia đã khẳng định về sự cần thiết của việc ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Bởi biến đổi khí hậu đang có tác động ngày càng rõ rệt.
Nhiều giải pháp được đưa ra như ứng dụng công nghệ sinh học trong lĩnh vực trồng trọt.
Ứng dụng kỹ thuật sinh học phân tử để tạo ra các giống cây, sử dụng hệ thống nhà kính, nhà lưới.
Áp dụng các kỹ thuật của các nước nông nghiệp tiên tiến, tạo thêm nhiều chính sách ưu đãi cho các doanh nghiệp tham gia vào lĩnh vực nông nghiệp.
Với tổng diện tích đất nông nghiệp chiếm gần 1 triệu hectare.
Tuy nhiên, hiện khu vực duyên hải Nam Trung Bộ vẫn chưa khai thác hết tiềm năng của mình.
Diễn đàn là dịp để các tỉnh, thành phố tìm ra giải pháp hiệu quả, phát huy thế mạnh của từng địa phương cụ thể nhằm thích ứng với biến đổi khí hậu.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa có văn bản yêu cầu Bộ Y tế xây dựng chính sách đẩy mạnh xã hội hóa.
Để góp phần nâng cao chất lượng khám bệnh chữa bệnh, hạn chế tình trạng lạm dụng kỹ thuật cao, thu hút bệnh nhân từ tuyến dưới lên tuyến trên.
Phó Thủ tướng đồng ý về nguyên tắc với các hình thức xã hội hóa đầu tư y tế theo đề nghị của Bộ Y tế và ý kiến của một số bộ.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế rà soát lại hệ thống pháp luật hiện hành để thực hiện theo quy định của pháp luật.
Trường hợp các hình thức xã hội hóa chưa được quy định tại các văn bản quy phạm pháp luật, Bộ Y tế nghiên cứu đưa các đề xuất này vào dự thảo nghị định sửa đổi.
Nghị định số 85 để có căn cứ pháp lý triển khai thực hiện hoặc hướng dẫn theo thẩm quyền.
Về việc thuê xe máy của các bệnh viện, Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế chủ trì, phối hợp với Bộ Tài chính và Bảo hiểm xã hội Việt Nam khẩn trương rà soát, đánh giá thực trạng, những khó khăn vướng mắc nếu có, đề xuất giải pháp tháo gỡ khó khăn, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10 tháng 5 năm 2018, bảo đảm điều kiện cơ sở vật chất để các cơ sở khám chữa bệnh chủ động trong hoạt động chuyên môn, đảm bảo minh bạch, công khai và hài hòa lợi ích giữa cơ sở khám chữa bệnh, người bệnh và quỹ bảo hiểm y tế.
Liên quan tới việc phát hiện xử lý hoạt động sản xuất thuốc ung thư giả của công ty Vinaca, Cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương vừa có buổi làm việc với Công an thành phố Hải Phòng để rà soát lại tất cả các địa điểm phát hiện hành vi có liên quan đến vụ việc, với quyết tâm không để hàng giả, nhất là thực phẩm chức năng, thuốc giả xuất hiện trên địa bàn Hải Phòng.
Ngay sau khi phát hiện việc sử dụng than tre làm sản phẩm hỗ trợ điều trị ung thư, ngày 2 tháng 5, Công an Hải Phòng đã bắt tạm giam và khởi tố đối tượng Nguyễn Xuân Thu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca, được xem là động thái rất quyết liệt.
Theo đó, đối tượng Nguyễn Xuân Thu bị khởi tố về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả là lương thực, thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Công an Hải Phòng đã quyết định khởi tố vụ án và ngày mùng 2 tháng 5 thì chúng tôi đã có quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thu, là cái đối tượng mà cầm đầu tổ chức sản xuất, kinh doanh, mua bán, buôn bán hàng giả là các cái mặt hàng mỹ phẩm và thực phẩm chức năng, trong đó có sản phẩm Vinaca ung thư CO3.2.
Trong vụ việc Vinaca, đối tượng hết sức tinh vi xảo quyệt. Vinaca đã lợi dụng ba yếu tố chủ yếu liên quan đến xu hướng thích làm đẹp của chị em phụ nữ, nhu cầu chữa bệnh của người bệnh như bị ung thư, lợi dụng trình độ khoa học kỹ thuật hiện nay chưa có thuốc đặc hiệu về thuốc ung thư.
Vinaca lợi dụng ba yếu tố này đăng ký sản phẩm làm đẹp cho chị em, nhưng qua xin cấp phép mỹ phẩm để mở rộng sản xuất ra tất cả các loại khác theo nhu cầu của xã hội.
Công an thành phố Hải Phòng đang làm việc với Sở Y tế Hải Phòng để rà soát lại việc cấp phép, quản lý cơ sở này, làm rõ hành vi trách nhiệm và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn về trách nhiệm của công ty Hồng An Phong sẽ phải chờ kết quả điều tra xem công ty này đồng phạm cấu kết với Vinaca ở mức độ nào.
Khi mà điều tra thì chúng tôi đã lấy mẫu này đem xét nghiệm ở Viện Kỹ thuật Hình sự, rồi là đề nghị xét nghiệm ở các cái cơ quan trung ương và đã trả lời.
Thứ nhất, đây là thực phẩm chức năng giả và chúng tôi phải làm điều tra triệt để, và cũng qua cái việc điều tra này.
Thì chúng tôi phát hiện những cái sơ hở trong việc quản lý nhà nước về cái lĩnh vực này để tham mưu với các cơ quan chức năng.
Để chấn chỉnh củng cố lại, không để cái tình trạng phức tạp như hiện nay.
Chúng tôi đánh giá đây là một hình thức bán hàng đa cấp biến tướng, các đối tượng có ý thức lừa đảo.
Và đánh vào gọi là đưa cái chiết khấu hoa hồng.
Cũng như cái khởi nghiệp đưa những cái món lợi nhuận hàng tỷ lên đánh vào cái ý thức tham của con người.
Vì vậy cũng qua phương tiện truyền thông báo đài, tôi rất muốn là cảnh báo cho tất cả người dân.
Những cái hiện tượng tương tự như vậy thì phải báo ngay cho các cơ quan hoặc chính quyền gần nhất.
Và tránh để lừa đảo các đối tượng lợi dụng.
Do đối tượng có phạm vi hoạt động rất rộng trên 20 tỉnh thành phố.
Nên cơ quan điều tra chưa có thống kê đầy đủ về tài sản của đối tượng.
Hiện công an Hải Phòng đang tiếp tục chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ tập trung mở rộng điều tra vụ án về các phương thức.
Thủ đoạn của Vinaca không chỉ với một tội danh sản xuất hàng giả.
Liên quan đến vụ án buôn lậu gỗ với quy mô lớn xảy ra trên khu vực biên giới.
Giữa hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông mà Bộ Công an vừa triệt phá.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với 5 bị can.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Xảy ra tại thị trấn Ea Tư Linh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Theo quyết định, 5 bị can bị bắt tạm giam gồm Phan Hữu Phượng, còn gọi là Phượng Dâu.
Nguyễn Hoàng Trang, Hồ Trọng Dũng, Trần Lưu Lân và Dương Quốc Bảo.
Căn cứ lời khai và các tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Tại 5 địa điểm tàng trữ gỗ tại thị trấn Ea Tờ Linh và xã Trúc Sơn, huyện Cư Rút.
Kết quả đã thu giữ 210 mét khối gỗ tròn không có giấy tờ hợp pháp.
Cùng một số dụng cụ để khai thác, vận chuyển gỗ và các tài liệu liên quan khác.
Liên quan đến vụ án này, chiều ngày 2 tháng 5, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định đình chỉ công tác đối với 4 cán bộ là lãnh đạo các đồn biên phòng 744.
Và đồn biên phòng 749 thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
để phục vụ công tác điều tra.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong những ngày này, bà con nông dân ở tỉnh Quảng Nam đang hối hả bắt tay.
vào thu hoạch vụ lúa đông xuân hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Vụ đông xuân năm nay do thời tiết thuận lợi, việc bố trí cơ cấu giống lịch thời vụ hợp lý.
Và nhất là nhờ khâu chăm bón tốt nên năng suất lúa đạt khá cao.
nhiều chân ruộng đạt năng suất đến sáu mươi năm bảy mươi tạ một hectare

trong những ngày này bà con nông dân ở tỉnh quảng nam đang hối hả bắt tay vào thu hoạch vụ lúa đông xuân hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Thời điểm này, trên tất cả các cánh đồng ở những vùng sản xuất lúa quy mô lớn của tỉnh Quảng Nam.
Đang bước vào đợt thu hoạch rộ vụ lúa đông xuân.
Bà con nông dân ai nấy đều phấn khởi bởi vụ mùa năm nay trúng lớn.
Theo nhiều nông dân, vụ đông xuân năm nay là vụ mùa bội thu nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Bình quân một xào thu được khoảng 400 kg lúa, tăng gần 40 kg so với vụ đông xuân năm ngoái.
bà con nông dân ai nấy đều phấn khởi bởi vụ đông xuân năm ngoái
Vụ đông xuân năm 2017 2018, toàn tỉnh Quảng Nam gieo xạ 42.800 ha lúa.
Đến nay bà con nông dân trong tỉnh đã thu hoạch được hơn 60% diện tích.
Với năng suất bình quân từ 55 tới 60 tạ trên một hectare.
Có nhiều chân ruộng ở thị xã Điện Bàn, huyện Duy Xuyên đạt năng suất đến từ 65 đến 70 tạ trên một hectare.
Theo ước tính, năng suất lúa đông xuân năm nay toàn tỉnh đạt bình quân 57 tạ trên 1 hectare.
Với sản lượng ước đạt khoảng 244.000 tấn, tăng gần 5.000 tấn so với vụ đông xuân năm ngoái.
Có thể nói là cái vụ đông xuân nó về năng suất sản lượng là cái vụ được mùa khá là toàn diện.
Hầu như là trên tất cả cây trồng chính đều được mùa, cả lúa, ngô rồi lạc.
Lúa năm nay thì có thể là cái đầu vụ nó cũng có ảnh hưởng do mưa đầu vụ.
Nhưng mà thời vụ cơ bản là rất là đảm bảo và cái nhóm giống ngắn ngày.
Nó tiếp tục nó chiếm cái ưu thế.
Vì chính vì vậy mà tôi cho rằng là cái được mùa lúa thì lúa Quảng Nam nó sẽ được mùa.
Tranh thủ thời tiết nắng giáo hiện nay bà con nông dân ở Quảng Nam khẩn trương thu hoạch diện tích lúa đông xuân.
Dự kiến đến giữa tháng 5 này, toàn tỉnh sẽ thu hoạch xong diện tích lúa đông xuân.
Theo kế hoạch, sau khi thu hoạch xong vụ lúa đông xuân.
Bà con nông dân trong tỉnh sẽ tiến hành cày ải, vệ sinh đồng ruộng để chuẩn bị gieo xạ khoảng 42.000 hecta lúa hè thu.
Sau hơn 15 năm chờ đợi, gần 50 hộ đồng bào dân tộc thiểu số ở buôn Ea Boa.
Xã vùng sâu Ea Trang, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk đã được đón nguồn điện lưới quốc gia.
Nguồn sáng này là món quà của Đảng, Nhà nước đối với đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng khó khăn tỉnh Đắk Lắk, giúp bà con nơi đây vượt qua cảnh tối tăm cơ cực, vươn lên trong cuộc sống.
Buôn Ea Boa, xã Ea Trang có tổng cộng 47 hộ.
Với 218 khẩu, chủ yếu là đồng bào Mông từ các tỉnh như Hà Giang, Tuyên Quang hay Cao Bằng di cư vào sinh sống.
Đã hơn 14 năm sinh sống tại buôn này trong cảnh tối tăm, thiếu thốn điện sinh hoạt.
Nên người dân nơi đây không giấu được niềm vui khi công ty điện lực Đắk Lắk kéo điện lưới quốc gia về đến tận nhà.
Và tận tình hướng dẫn cách sử dụng điện sao cho an toàn, tiết kiệm.
Trước đây thì cái cuộc sống hàng ngày của mình ấy, mỗi khi làm về những vấn thể như là những ngày nắng nắng như thế này ấy.
Thì về nhà thì muốn sử dụng điện thì không có điện để sử dụng.
Ví dụ như là muốn mua có tiền mua một cái quạt về quạt để mát mà cũng không có điện để dùng thì rất là khổ.
Vì mùa nóng thế này thì nói chung con cháu với lại gia đình trong sinh hoạt lại thì rất là khổ.
Nhưng mà rất là cảm ơn thì ngày nay thì nhà nước có quan tâm đến chúng tôi thì có kéo điện cho gia đình thì rất là vui, rất là mừng.
Với lại từ nay có điện rồi thì gia đình sẽ có những.
Sắm xếp được cái tivi rồi hay là cái tủ lạnh gì đó để gia đình xài nó, để cho nó yên tâm gia đình.
Để giúp đồng bào nơi đây vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống, từ nguồn vốn của chính phủ.
Giữa năm 2017, tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư xây dựng công trình đưa điện lưới quốc gia về buôn Ea Boa.
Công trình có đường dây trung áp dài 34 km, đường dây hạ áp dài 1,5 km và một trạm biến áp 100 kVA.
Cấp điện cho
Hộ đồng bào dân tộc thiểu số trong buôn với nguồn vốn đầu tư hơn 5 tỷ đồng.
Từ khi được đấu nối điện lưới quốc gia, nhiều hộ dân đã tranh thủ sắm sửa tivi và các thiết bị điện để phục vụ sinh hoạt.
Ai ai cũng phấn khởi và vui mừng.
Thì thứ nhất là chúng tôi là rất vui mừng, tại vì là dân thì có điện thắp sáng, rồi phục vụ cho công tác sinh hoạt, rồi công tác tưới tiêu.
Bên cạnh đó thì Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân cũng.
Đã được thêm một tiêu chí về điện.
Thì toàn xã hiện nay là mới có 5 tiêu chí.
Nếu mà có điện đợt này là phủ sóng điện này là thành 6 tiêu chí nông thôn mới về đường điện.
Thì nói chung là thay mặt ban nhân xã thì xin cảm ơn Đảng, Nhà nước đã quan tâm giúp đỡ cho người dân chúng tôi để có điện sinh hoạt.
Buôn Ea Boa là một trong số 31 thôn buôn nghèo đặc biệt khó khăn thuộc 11 huyện.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk được đầu tư hệ thống lưới điện từ dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia tỉnh Đắk Lắk giai đoạn 1.
Khi dự án hoàn thành sẽ cung cấp điện cho hơn 2.500 hộ dân, đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn của tỉnh Đắk Lắk.
Việc đưa điện lưới quốc gia về vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa tại tỉnh Đắk Lắk đã góp phần không nhỏ vào việc phát triển kinh tế.
Nâng cao chất lượng cuộc sống và dân trí của bà con nơi đây.
Tại khu công nghiệp Nam Đông Hà, Công ty Điện lực Quảng Trị vừa tổ chức lễ ra mắt công tác sửa chữa lưới điện 22 kV đang vận hành.
Còn gọi là công tác sửa chữa điện nóng hotline.
Đây là công nghệ sửa chữa điện tiên tiến, không cần phải cắt điện, vì vậy tiết kiệm thời gian cho khách hàng sử dụng điện.
Trong thời gian vận hành từ ngày 21 tháng 3 năm 2018 đến nay, Công ty Điện lực Quảng Trị đã triển khai thực hiện 15 đợt công tác sửa chữa điện nóng.
Qua đó đảm bảo cung cấp điện liên tục cho hơn 10 khách hàng với sản lượng hơn 66 kwh.
Giảm được trên 53% thời gian mất điện so với khi cắt điện công tắc.
Từ khi kết quả ban đầu của công tác sửa chữa điện nóng hotline cho thấy.
Đây là một công nghệ tiên tiến, ưu việt, góp phần nâng cao độ tin cậy cung cấp điện, hướng tới mục tiêu của ngành điện đến năm 2020.
Đưa chỉ tiêu mất điện bình quân của một khách hàng trong một năm trên lưới điện tỉnh Quảng Trị về dưới 274 phút.
Việc công ty điện lực Quảng Trị đưa vào sử dụng công nghệ sửa chữa điện nóng hotline không phải cắt điện.
Sẽ góp phần tăng sản lượng điện thương phẩm, giảm được tổn thất điện năng.
Đồng thời hạn chế đến mức thấp nhất thời gian mất điện đối với các cơ quan tổ chức doanh nghiệp và nhân dân trên địa bàn.
Tỉnh Hà Nam hiện có 65 làng nghề được công nhận, trong đó có 35 làng nghề truyền thống và 30 làng nghề phân bổ rải rác tại các địa phương trong tỉnh.
Trước yêu cầu đổi mới công nghệ và sự phát triển của cách mạng công nghệ 4.0.
Các làng nghề của tỉnh Hà Nam đã và đang tích cực ứng dụng khoa học công nghệ mới vào sản xuất.
Cũng là một làng nghề truyền thống lâu đời của tỉnh, trong những năm gần đây.
Sản phẩm thêu gen Thanh Hà, huyện Thanh Liêm ngày càng được cải tiến cả về chất lượng và mẫu mã.
Nên đã mở rộng được nhiều thị trường tiêu thụ sản phẩm cả trong và ngoài nước và đóng góp đáng kể vào giá trị xuất khẩu của tỉnh.
Để có được điều này chính là nhờ các hộ dân làm nghề đã tích cực đầu tư máy móc.
Thiết bị hiện đại vào sản xuất, tự động hóa nhiều khâu sản xuất. Khi mình chưa đầu tư cái máy móc này thì mình muốn làm ra một cái sản phẩm này thì mình phải đi làm tay. Mình phải trục lên cái khung ghẹn mình làm tay thì nó sẽ mất nhiều thời gian hơn. Còn khi nó có máy móc này rồi thì.
Để hỗ trợ các làng nghề, chương trình khuyến công của tỉnh Hà Nam đã trích ngân sách.
Hỗ trợ các cơ sở công nghiệp nông thôn nói chung.
Và các cơ sở sản xuất trong làng nghề nói riêng đổi mới trang thiết bị máy móc sản xuất.
Việc hỗ trợ trực tiếp vào đầu tư đổi mới máy móc thiết bị đã tạo động lực cho các đơn vị.
Mạnh dạn đầu tư đổi mới máy móc thiết bị tiên tiến, giúp giảm giá thành sản phẩm.
Doanh thu của các làng nghề truyền thống và làng nghề trong năm 2017 đạt trên 1.300 tỷ đồng.
Thu hút gần 20.000 lao động với mức thu nhập bình quân 3,5 triệu đồng một người một tháng.
Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại tỉnh Hà Nam.
Tiếp tục đồng hành hỗ trợ các cơ sở công nghiệp nông thôn một số nội dung như sau.
Nhất là hỗ trợ xây dựng mô hình trình diễn kỹ thuật.
Ứng dụng máy móc thiết bị tiên tiến, tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất tiểu thủ công nghiệp làng nghề.
Cái thứ hai là hỗ trợ nâng cao nhận thức và năng lực sản xuất.
Áp dụng sản xuất sạch hơn trong sản xuất công nghiệp thông qua các hoạt động đào tạo, tư vấn và tập huấn.
Ba là hỗ trợ di rời các cơ sở công nghiệp nông thôn gây ô nhiễm môi trường.
Từ các làng nghề và cụm công nghiệp tập trung.
Cái thứ tư là hỗ trợ phát triển các sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Và cái cuối cùng là hỗ trợ các cơ sở công nghiệp nông thôn tham gia các hội chợ triển lãm trong và ngoài nước.
Nhằm mở rộng thị trường và tìm kiếm cơ hội để hợp tác đầu tư.
Với mục tiêu phấn đấu mỗi năm có từ 3 đến 5 làng nghề được công nhận và hỗ trợ đào tạo nguồn nhân lực cho làng nghề.
Chuyển đổi nghề cho các làng nghề có thu nhập thấp để đến năm hai nghìn.
Đào tạo nghề cho khoảng 3 lao động.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hà Nam cần có chính sách ưu đãi trong vay vốn.
Tiếp cận công nghệ cho các hộ sản xuất làng nghề, trở thành trung gian, cầu nối trong việc đặt hàng.
Chuyển giao những ứng dụng công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Đồng thời thường xuyên tổ chức các lớp đào tạo nâng cao trình độ sử dụng và quản lý công nghệ cho người lao động làng nghề.
Tăng cường tuyên truyền, khuyến khích các hộ sản xuất đầu tư, đổi mới công nghệ.
Tiếp cận thị trường, tăng tính cạnh tranh cho sản phẩm.
Trong phần tin quốc tế, nhà lãnh đạo Triều Tiên tái khẳng định cam kết phi hạt nhân hóa.
Trung Quốc và Mỹ khởi động đàm phán thương mại.
Thưa quý vị và các bạn, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vừa có cuộc gặp với Ủy viên Quốc vụ.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đang ở thăm nước này.
Tại cuộc gặp, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã tái khẳng định cam kết của Bình Nhưỡng với tiến trình phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên đã hoan nghênh nỗ lực và đóng góp của Trung Quốc đối với hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Khẳng định Bình Nhưỡng sẵn sàng tăng cường các kênh liên lạc chiến lược với Bắc Kinh.
Về phần mình, Ủy viên Quốc vụ Vương Nghị khẳng định Bắc Kinh ủng hộ quyết định của Bình Nhưỡng.
Chuyển trọng tâm sang phát triển kinh tế, cũng như giải quyết những quan ngại an ninh hợp pháp của nước này trong quá trình phi hạt nhân hóa.
Trung Quốc sẵn sàng duy trì liên lạc với Triều Tiên về vấn đề này, cũng như thúc đẩy điều phối giữa hai bên về các vấn đề khác.
Một diễn biến tích cực khác trên bán đảo Triều Tiên, Liên đoàn bóng bàn thế giới thông báo.
Hai miền Triều Tiên sẽ có một đội tuyển chung tham gia giải vô địch thế giới.
Sau khi cả Hàn Quốc và Triều Tiên quyết định sẽ không đối đầu nhau ở vòng tứ kết.
Với quyết định này, đội tuyển chung giữa hai miền Triều Tiên sẽ tranh tài ở trận bán kết với Nhật Bản.
Hoặc Ukraine trong ngày hôm nay ở Halmstad, Thụy Điển.
Lần gần đây nhất, một đội tuyển chung giữa hai miền Triều Tiên tham gia giải bóng bàn thế giới là vào năm 1991 ở Nhật Bản.
Cuộc đàm phán thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ đã bước vào ngày làm việc đầu tiên tại thủ đô Bắc Kinh.
Với nội dung nghị sự gồm nhiều vấn đề, trong đó nổi bật là tranh cãi thương mại.
Song phương thời gian qua.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho biết hai bên đã có cuộc trao đổi khởi đầu tích cực.
Cuộc đàm phán sẽ kéo dài trong 2 ngày với thành phần phái đoàn Mỹ gồm Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin.
Bộ trưởng Thương mại Wilbur Ross, đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer và nhiều cố vấn kinh tế Nhà Trắng.
Trong khi đó, phái đoàn Trung Quốc do Phó Thủ tướng kiêm chủ nhiệm Văn phòng Tiểu tổ Tài chính và Kinh tế.
Trung ương Trung Quốc Lưu Hạc dẫn đầu.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã hoan nghênh cuộc đàm phán thương mại với Mỹ, tuy nhiên nước này cũng tuyên bố.
Sẵn sàng cho mọi kết quả liên quan đến cuộc đàm phán và sẽ không thảo luận về vấn đề lợi ích cốt lõi.
Cũng như chấp nhận bất kỳ điều kiện tiên quyết nào.
Theo giới chuyên gia, một thỏa thuận mang tính thay đổi bước ngoặt căn bản sẽ khó đạt được trong cuộc đàm phán lần này.
Tuy nhiên, gói các biện pháp ngắn hạn của Trung Quốc nhằm trì hoãn việc Washington áp mức thuế mới lên tới 50 tỷ đô la.
Đối với hàng xuất khẩu của Trung Quốc là tương đối khả thi.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đang tiếp tục khẳng định vai trò của Paris tại hai khu vực Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương.
Khi kêu gọi thành lập một liên minh chiến lược ba bên mới giữa Pháp, Australia và Ấn Độ.
Khái niệm trục Ấn Độ Dương Thái Bình Dương được Tổng thống Macron khởi xướng.
Dựa trên cam kết bảo đảm an ninh tự do đi lại và thị trường tự do tại khu vực, đồng thời bảo vệ chủ quyền chung.
Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương là hai khu vực mà Paris có sự gắn bó chặt chẽ với nhiều hải đảo.
Cùng với lực lượng vài nghìn quân nhân bảo vệ lãnh thổ và lợi ích của Pháp.
Với tư cách là ba cường quốc ở Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương.
Quan hệ đối tác giữa bộ ba Australia, Pháp, Ấn Độ trong một liên minh chiến lược sẽ giữ vai trò trung tâm.
Trong việc bảo đảm hòa bình và thịnh vượng trong khu vực.
Có thể thấy rõ sự tương đồng lợi ích chiến lược giữa ba nước trong chuyến thăm Ấn Độ và Australia vừa qua của ông Macron.
Khi các bên ký kết các thỏa thuận tăng cường hợp tác quân sự.
Việc ông Macron đưa ra những đề xuất thành lập một liên minh chiến lược ba bên mới.
Là một phần trong cam kết mạnh mẽ của Paris đối với khu vực mà Pháp có lợi ích sát sườn.
Đồng thời thể hiện vai trò như một cường quốc ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Tại phiên họp của Hội đồng Dân tộc Palestine gọi tắt là PNC.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã tái đắc cử chức Chủ tịch Ủy ban điều hành của Tổ chức Giải phóng Palestine PLO.
Đây là phiên họp thứ 23 của PNC kể từ khi thành lập và cũng là phiên họp đầu tiên kể từ năm 2000.
Tại sự kiện này, Hội đồng Dân tộc Palestine PNC đã bầu ra 9 thành viên mới.
Ủy ban điều hành, cơ quan cấp cao nhất của Tổ chức Giải phóng Palestine PLO.
Phiên họp này do Tổng thống Abbas triệu tập nhằm mục đích thảo luận về quan hệ của Palestine với Mỹ và Israel.
Theo ông Abbas, người dân Palestine tin rằng Mỹ không thể là nhà bảo trợ cho tiến trình hòa bình Trung Đông do luôn ủng hộ Israel.
Nhà lãnh đạo Palestine nhấn mạnh sẽ không có hòa bình giữa Israel và Palestine.
Một khi thủ đô của nhà nước Palestine không phải là Jerusalem.
Ông Abbas cũng hối thúc Hamas.
Dứt việc gây chia rẽ nội bộ Palestine kéo dài suốt 11 năm qua.
PNC gồm 750 thành viên, đại diện cho các nhóm phe phái chính trị của Palestine.
Cũng như các liên minh và tổ chức xã hội khác trong và ngoài lãnh thổ Palestine.
Cơ quan nghiên cứu kinh tế vĩ mô ASEAN Cộng 3 công bố báo cáo cho thấy.
Tăng trưởng kinh tế của khu vực ASEAN Cộng 3 gồm 10 nước thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á và Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc.
Được dự báo đạt năm.

Nguyên nhân được cho là nhờ sự gia tăng nhu cầu trong nước và hoạt động xuất khẩu trong khi lạm phát ổn định.
Theo báo cáo mang tên Triển vọng kinh tế khu vực ASEAN cộng 3 năm hai nghìn.
Nhu cầu bên ngoài cải thiện đã cho phép khu vực ASEAN cộng 3 xây dựng các tấm đệm.
Ví dụ như tỷ giá hối đoái linh hoạt để chống lại những cú sốc tiềm ẩn bên ngoài.
Nhằm tăng cường khả năng phục hồi, báo cáo khuyến nghị các nhà hoạch định chính sách tiếp tục xây dựng không gian chính sách.
Đặc biệt là chính sách tiền tệ để ứng phó kịp thời trước việc các điều kiện tài chính toàn cầu bị thắt chặt.
Bên cạnh những thuận lợi, khu vực ASEAN cộng 3 đang đối mặt với hai rủi ro ngắn hạn.
Đó là quá trình thắt chặt các điều kiện tài chính trên toàn cầu diễn ra nhanh hơn so với dự báo và sự leo thang căng thẳng trong quan hệ thương mại thế giới.
Ngoài ra, báo cáo cũng nhận định công nghệ là một con dao hai lưỡi khi hoạt động sản xuất ngày càng đòi hỏi kỹ năng chuyên sâu mà không còn cần nhiều lao động như trong quá khứ. Thông tin vừa rồi đã kết thúc.